Hội thảo quản trị rủi ro về rào cản thương mại và pháp lý ở các thị trường trọng điểm do Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh Cần Thơ tổ chức tại thành phố Cần Thơ.
Đã thu hút sự quan tâm của hơn 80 doanh nghiệp trên địa bàn đồng bằng sông Cửu Long.
Theo thống kê, các vụ tranh tụng sử dụng Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam từ năm 1993 đến quý 1 năm 2000.
Tổng số vụ tranh chấp đến từ Trung Quốc với 168 vụ, Hàn Quốc 97 vụ, Hoa Kỳ 58 vụ, Nhật Bản 23 vụ.
Tổng số vụ xét xử không nhiều nhưng giá trị lại rất lớn, hơn 6.000 tỷ đồng.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân đa dạng chủ quan lẫn phía đối tác, thị trường phức tạp do vị trí địa lý.
Khả năng tiếp cận thông tin, năng lực hợp đồng của doanh nghiệp, khả năng thích ứng với phức tạp hệ.
Thống luật pháp và hàng hóa, của văn hóa doanh nghiệp các nước, diễn biến phức tạp của rào cản thương mại.
Bảo hộ gần đây. Trước những thách thức như hiện nay, các doanh nghiệp xuất nhập khẩu cần.
Nắm vững các kiến thức như cách thức điều tra thông tin đối tác, tạo dựng lợi thế trên bản.
Đàm phán, các điều khoản quan trọng trong hợp đồng, những rủi ro sau ký kết hợp đồng, điều khoản.